hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đã xét hỏi bà Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Phát về hướng giải quyết tài sản để khắc phục hậu quả trong vụ án. Trước đó, trả lời hội đồng xét xử, bà Lan cho biết.
Hai con gái của bà đã giao bán tòa nhà ở Hà Nội, ước tính có giá 1 tỷ đô la Mỹ. Về thông tin này, chủ tọa hỏi bà Lan, tòa nhà mà bà Lan đề cập có phải tòa Capital Palace số 29 Liễu Giai, Hà Nội hay không? Bà Lan xác nhận là đúng. Sau khi bà Lan xác nhận, chủ tọa nói, tòa nhà này theo thông tin từ con gái bà Lan gửi tòa, thì có người hỏi mua với giá 360 triệu đô la Mỹ, chứ không phải 1 tỷ đô la Mỹ như trình bày của bà Lan. Trước thông tin của chủ tọa, bà Lan trình bày thêm.
Tòa nhà này trước đây mua 700 triệu đô la Mỹ, thêm chi phí làm thủ tục hồ sơ hoàn thiện nữa nên bà Lan ước tính tòa nhà này 1 tỷ đô la Mỹ. Trước câu trả lời của bà Trương Mỹ Lan, chủ tọa đề nghị bị cáo Lan có chứng cứ, tài liệu nào thể hiện dự án được đối tác đồng ý mua với giá cao thì cung cấp cho hội đồng xét xử để xem xét.
Ngoài ra, trong phiên xét xử ngày 15 tháng 3, bà Trương Mỹ Lan cũng trình bày rằng khách sạn Daewoo Hà Nội là của công ty gia đình bà.
Trước đây, khách sạn này được cho mượn để phát hành trái phiếu mượn dự án.
Bà Lan đề nghị nếu thu hồi được thì đưa vào khắc phục thiệt hại cho vụ án này.
Chủ tọa phiên tòa tiếp tục hỏi bà Lan có ý kiến như thế nào liên quan đến căn biệt thự cổ tại địa chỉ số 110, 112 Võ Văn Tần, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị cáo Trương Mỹ Lan cho biết, gia đình bà mua căn biệt thự này với giá khoảng 700 tỷ đồng, tương đương 35 triệu đô la Mỹ và thuộc diện biệt thự cổ cần bảo tồn di tích.
Bà Lan xin hội đồng xét xử không kê biên tài sản này vì đây là biệt thự cổ cần trùng tu để bảo tồn di tích.
Và con gái của bà.
Đang thực hiện quá trình tu sửa, 5 năm nay vẫn chưa xong, hiện còn đang dang dở.
Liên quan đến căn biệt thự này, năm 2015, bà Trương Mỹ Lan đã thông qua công ty cổ phần Miners mua căn biệt thự trên với giá 700 tỷ đồng và tiến hành trùng tu vào năm.
sau khi trương mỹ lan bị khởi tố bắt tạm giam công trình trên đã ngưng thi công

Trương Mỹ Lan tiết lộ số tài sản khủng chưa bị kê biên, phong tỏa.
Đáng chú ý, khi trả lời những câu hỏi của luật sư liên quan đến tài sản, bị cáo Trương Mỹ Lan bất ngờ tiết lộ số tài sản khủng chưa bị kê biên, phong tỏa trong vụ án.
Đầu tiên, liên quan đến tài sản của bà Trương Mỹ Lan ở SCB, luật sư Trần Minh Hải hỏi bị cáo Trương Mỹ Lan về việc SCB đang quản lý 649 tài sản có nguồn gốc của bị cáo Lan.
Tức bị cáo đang thụ hưởng những tài sản này.

Tài sản này chưa được tính khấu trừ vào để giảm thiệt hại trong vụ án.
Bị cáo có đồng ý giao 649 tài sản này cho SCB khấu trừ thiệt hại không?
Luật sư hỏi bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Lan trình bày, tôi đồng ý nhưng không phải để giảm thiệt hại vì tôi không làm gì sai.
Tôi cho SCB mượn tài sản để giải quyết các vấn đề tài chính của SCB, nhưng phải định giá đúng giá trị của tài sản.
Liên quan đến 649 tài sản này, cáo trạng thể hiện quá trình tạo lập các hồ sơ vay vốn.
Để rút tiền của SCB, bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm đã đưa 1.166 mã tài sản để đảm bảo.
Cho 1.284 khoản vay. Tổng giá trị tài sản đảm bảo đã bị nâng khống.
Ghi nhận trên sổ sách là 1 tỷ 265 triệu 504 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm định lại giá của các mã tài sản trên vào ngày 30 tháng 9 năm 2022.
Đối với 1.166 mã tài sản để đảm bảo cho 1.284 khoản vay thuộc trách nhiệm của bà Trương Mỹ Lan.
Thì công ty thẩm định giá Hoàng Quân do ngân hàng SCB thuê để thẩm định lại, chỉ định giá 726 mã tài sản.
Mã tài sản còn lại không định giá vì các tài sản này là cổ phần, cổ phiếu, quyền tài sản.
Bất động sản không đủ hồ sơ pháp lý tài sản, một số tài sản không thuộc phạm vi định giá lại.
Đồng thời, trong 726 mã tài sản có giá trị định giá được, công ty thẩm định giá Hoàng Quân cũng cho rằng.
Có 209 mã tài sản không đủ điều kiện pháp lý để tiến hành xử lý tài sản vì không có hợp đồng thế.
Cầm cố, hợp đồng thế chấp chưa được công chứng, tài sản chưa đăng ký giao dịch đảm bảo đúng quy định.
Cũng tại phiên chiều ngày 12 tháng 3, khi kể về nguồn gốc số tài sản của gia tộc mình.
Bà Trương Mỹ Lan cho biết tài sản của gia đình bà là do một tay mẹ bà gây dựng.
Mẹ bà là tiểu thương ở chợ Bến Thành, bán mỹ phẩm và nhiều mặt hàng khác.
Năm 1992, khi nhà nước cho phép thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thì gia đình bà Lan thành lập công ty Vạn Thịnh Phát, mẹ bà Lan đã tích lũy được một số tài sản.
Vàng bạc, nhà cửa, và đó cũng là nền tảng cho bà Lan có tiềm lực kinh tế mạnh.
Cũng trong năm 1992, bà Lan gặp ông Chu Lập Cơ khi ông đang đi tìm cơ hội đầu tư.
Bà Lan và ông Cơ kết hôn, đồng thời chọn ở lại Việt Nam kinh doanh sinh sống.
Bà Lan cũng khai rằng tại thời điểm tái cơ cấu, ngân hàng SCB cần rất nhiều tiền.
Bà đã thế chấp cho SCB khách sạn Windsor, khách sạn 5 sao đầu tiên ở Việt Nam.
Tọa lạc tại quận 5 thành phố Hồ Chí Minh để vay 15.000 tỷ đồng.
Sau đó bà Lan đã giải chấp và trả được khoản vay này.
Bà Lan cũng thể hiện ý chí khi muốn nhận 1.000 tỷ đồng tiền mặt từ ông Nguyễn Cao Trí.
Bị cáo 54 tuổi, quê Lâm Đồng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Văn Lang.
Công ty cổ phần tập đoàn Capella đang bị xét xử về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ông Trí bị cáo buộc chiếm đoạt của bà Lan 1.000 tỷ đồng.
Gia đình ông Trí hiện đã nộp hơn 700 tỷ đồng để khắc phục hậu quả.
Tại tòa, ông Trí cũng bày tỏ nguyện vọng muốn tiếp tục khắc phục hết hậu quả bằng tiền mặt.
Cũng tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan bất ngờ cho biết mình còn 13 tài sản ngoài danh mục kê biên.
Phong tỏa và muốn mang 13 tài sản này để khắc phục hậu quả vụ án nếu bà bị tuyên có tội gây hậu quả.
Trước nguyện vọng của bà Lan, chủ tọa phiên tòa khẳng định hội đồng xét xử sẽ tạo mọi điều kiện.
Để tất cả các bị cáo khắc phục hậu quả.
Nhưng các tài sản ở đâu, ai cất giữ thì các bị cáo phải cung cấp địa chỉ rõ ràng, không nói chung chung.
Ngoài ra, thông qua câu hỏi của các luật sư, bà Lan cho biết SCB còn có 8 cổ đông nước ngoài.
Nhưng các cựu lãnh đạo SCB khai từ trước đến nay họ không làm việc với các cổ đông này và do Trương Mỹ Lan thực hiện.
Cũng thông qua luật sư của mình, bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày nếu được hội đồng xét xử hỗ trợ.
Bà Lan có thể liên hệ với 8 cổ đông nước ngoài này không hủy ngang cổ phần tại SCB.
Từ đó có thể đảm bảo một phần nào thu hồi, khắc phục thiệt hại cho SCB.
Kể cả việc xác định không có tội thì bị cáo vẫn dùng tài sản của mình giao cho nhà nước giải quyết các vấn đề của SCB.
Bị cáo Lan nêu.
Trả lời luật sư Phan Trung Hoài, bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, cựu Phó Tổng Giám đốc SCB nói.
Có biết việc bà Trương Mỹ Lan đưa tài sản, bán tài sản để tái cơ cấu SCB.
Bị cáo Dung khai rằng trong giai đoạn hợp nhất ba ngân hàng là Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ Nhất.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Tín Nghĩa và SCB thành SCB.
Năm 2012, bà Trương Mỹ Lan có đưa tài sản vào SCB.
Nhưng từ năm 2021 đến nay, bà Lan đã không đưa tài sản vào ngân hàng này.
Phải thu hồi hết tài sản của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm để giảm thiệt hại.
Trong phiên tòa ngày 12 tháng 3, bị cáo Trương Mỹ Lan trình bày trước hội đồng xét xử nguyện vọng.
Chuyển 1.000 tỷ đồng mà bị cáo Nguyễn Cao Trí hoàn trả cho mình.
Số tiền được xác định do bị cáo Nguyễn Cao Trí chiếm đoạt của bị cáo Lan.
Để đưa vào ngân hàng SCB nhằm khắc phục thiệt hại.
Bị cáo Lan cũng đồng ý ủy quyền cho Ngân hàng Nhà nước xử lý số cổ phần của mình ở SCB.
Và đưa 13 tài sản khác ngoài danh mục tài sản đã kê biên, phong tỏa để khắc phục hậu quả vụ án.

Mục đích phạm tội là tiền.
Không chỉ Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Cục 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Nguyễn Văn Hưng, cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Mà còn những người khác đã cầm tiền của bà Trương Mỹ Lan bắt buộc phải nộp lại.
Còn những ai nữa, cho dù chưa bị gọi tên cũng nên thành khẩn khai báo rồi đem tiền nộp cho công an đầy đủ.
Bởi vì trước sau cũng tới lượt ra tòa.
Những người này đang ăn không ngon, ngủ không yên, nghe còi xe hụ là giật mình kinh hãi.
Hãy chủ động khai báo để còn được giấc ngủ ngon dù trong trại tạm giam.
Và cũng đừng cho rằng nộp tiền khắc phục hậu quả để hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Mà phải nhận thức đồng tiền chiếm đoạt đương nhiên phải trả lại, đó là công bằng, đúng đạo lý và pháp lý.
Theo cáo trạng, bà Trương Mỹ Lan cùng đồng phạm đã được SCB giải ngân hàng nghìn khoản vay.
Với tổng số tiền hơn 1 triệu tỷ đồng.
tính đến tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai
Tổng dư nợ không có khả năng thu hồi là hơn 677.000 tỷ đồng.
Sau khi trừ đi các tài sản đảm bảo có giá trị, thiệt hại gây ra là hơn 498.000 tỷ đồng.
Trương Mỹ Lan bị cáo buộc tham ô tài sản của SCB hơn 304.000 tỷ đồng.
Cùng với đó là hơn 129 tỷ đồng tiền lãi và chi phí phát sinh.
Nếu so với số tiền thiệt hại của vụ này.
Thì số tiền mà bà Trương Mỹ Lan và chồng bà đề nghị được khắc phục hậu quả chỉ như muối bỏ biển.
Nhưng cho dù một cắc cũng phải thu hồi và tiếp tục truy cho đến cùng.
Kẻ nào dính líu.
Đến để thu hồi thêm 1 đồng, giảm thiệt hại cho nạn nhân 1 đồng.
Ngày 14 tháng 3, phiên xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Cùng 85 bị cáo khác trong vụ án xảy ra tại tập đoàn này.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần SCB bước vào ngày làm việc thứ 8.
Trước đó, các luật sư bào chữa cho bị cáo đã xét hỏi để làm sáng tỏ nội dung vụ án.
Dự kiến việc thẩm vấn của luật sư sẽ tiếp tục trong vài ngày tới.
Trước khi Viện Kiểm sát đề nghị mức án với các bị cáo.
Trong phần tranh tụng này, nhiều lời khai mâu thuẫn.
Bất nhất giữa các bị cáo cũng được bộc lộ.
Đầu tiên là lời khai mâu thuẫn về số tiền 5,2 triệu đô la.
Mỹ mà bà Trương Mỹ Lan bị cáo buộc đưa hối lộ.
Những diễn biến tiếp theo của phiên tòa xét xử bà Trương Mỹ Lan.
Và 85 bị cáo trong đại án Vạn Thịnh Phát, SCB.
Sẽ còn được chúng tôi liên tục cập nhật trong các chương trình tiếp theo.
Quý vị đừng quên nhấn like, theo dõi kênh để không bị bỏ lỡ.
Cảm ơn quý vị đã đồng hành trong những phút vừa qua.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.